Bộ Tư pháp phối hợp với Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA đã tổ chức lễ khởi động dự án.
Nâng cao chất lượng hiệu quả công tác xây dựng và tổ chức thi hành pháp luật tại Việt Nam.
Giai đoạn 2021-2025 do JICA tài trợ theo hình thức kết hợp giữa trực tuyến và trực tiếp.
Phát biểu tại lễ khởi động dự án, Bộ trưởng Bộ Tư pháp Việt Nam Lê Thành Long và Bộ trưởng Tư pháp Nhật Bản.
Đều đánh giá cao sự hợp tác của hai bên trong thời gian qua trong việc hoàn thiện pháp luật.
Nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ pháp luật và tư pháp của Việt Nam.
Mục tiêu của dự án là nhằm nâng cao chất lượng hệ thống văn bản quy phạm pháp luật gắn với tổ chức thi hành pháp luật hiệu quả.
Góp phần thúc đẩy cải cách pháp luật, cải cách tư pháp và tăng cường năng lực cạnh tranh quốc gia theo chuẩn mực quốc tế.
Tổng số vốn tài trợ cho dự án này dự kiến là gần 6,5 triệu đô la trong vòng 5 năm.
Bộ Tư pháp là cơ quan chủ trì dự án và phối hợp cùng các cơ quan như Ban Nội chính Trung ương, Văn phòng Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và Liên đoàn Luật sư Việt Nam.